Đây là vụ việc có tính chất khủng bố vũ trang đặc biệt nghiêm trọng, các đối tượng tham gia đông, hành động dã man có tổ chức.
Thực hiện mệnh lệnh của Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên đã chỉ đạo các đơn vị khẩn trương.
Nhanh chóng điều động cán bộ chiến sĩ cùng với đầy đủ trang bị vũ khí, phương tiện, công cụ hỗ trợ chiến đấu.
Biểu dương những thành tích, tinh thần cố gắng chủ động trong các mặt công tác của tập thể cán bộ chiến sĩ.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn luôn tin tưởng vào lực lượng cảnh sát cơ động.
Đây là một trong 6 lực lượng đã được xây dựng tiến lên chính quy, tinh nhuệ, hiện đại từ đây đến năm hai nghìn ba mươi.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh và toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động.
Thiếu tướng Lê Ngọc Châu, Tư lệnh Cảnh sát cơ động cảm ơn sự quan tâm động viên của đồng chí Bộ trưởng, quyết tâm thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Luôn đoàn kết, kỷ cương, dũng cảm, kiên cường, chính quy tinh nhuệ, chỉ biết còn Đảng là còn mình, danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng vừa ủy quyền cho Công an tỉnh Đắk Lắk đến thăm, chia buồn và hỗ trợ gia đình của ba người dân bị nhóm khủng bố giết hại trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra trên địa bàn hai xã Ea Tu và Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Tại các xã Ea Katu, Ea Tiêu, huyện Chư Quynh và tổ dân phố 8, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thừa ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk đã đến thăm, chia buồn sâu sắc với thân nhân, gia đình của anh Hoàng Minh Khánh, anh Lê Minh Vương và anh Lê Xuân Hoàng.
Đây là ba người dân đã bị giết hại trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Tại những nơi đến thăm, đoàn đã thắp những nén tâm nhang tưởng nhớ ba người dân đã mất và chia sẻ, động viên gia đình cố gắng vượt qua nỗi buồn, mất mát, đau thương để sớm ổn định cuộc sống.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Bộ Công an, Công an tỉnh đã trao cho ba gia đình, mỗi gia đình 60 triệu đồng.
Trong đó có 50 triệu đồng được trích từ Quỹ phòng chống tội phạm Bộ Công an và 10 triệu đồng được trích từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội Bộ Công an để giúp đỡ các gia đình vơi bớt khó khăn.
Học viện Cảnh sát Nhân dân đã đến thăm, chia buồn sâu sắc với gia đình của ba người dân và gia đình các cán bộ xã, công an xã đã hy sinh và bị nhóm khủng bố giết hại.
Trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn hai xã Ea Tu và Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Đoàn đã đến thăm, chia buồn sâu sắc với thân nhân gia đình của ba người dân và 6 liệt sĩ là cán bộ xã và công an xã đã hy sinh trong vụ việc.
Các thành viên trong đoàn đã thắp những nén tâm nhang tưởng nhớ các nạn nhân và chia sẻ động viên với các gia đình cố gắng vượt qua nỗi buồn mất mát đau thương này để sớm ổn định cuộc sống.
Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội khu vực tỉnh Bắc Ninh đã về tiếp xúc với cử tri huyện Lương Tài.
Tại hội nghị, cử tri địa phương được thông tin nhanh về kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15 và thông báo kết quả trả lời kiến nghị của cử tri phản ánh tại cuộc tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Cử tri huyện Lương Tài đánh giá cao hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, góp phần vào thành công chung của kỳ họp.
Đồng thời đề nghị Quốc hội, các cơ quan có thẩm quyền ở trung ương và địa phương.
Quan tâm xem xét, giải quyết một số vấn đề như có chính sách lương và phụ cấp riêng cho ngành y tế.
Khuyến khích bác sĩ trẻ, cán bộ đào tạo chuyên sâu về y tế dự phòng về công tác tại các trạm y tế.
Phân bổ dự toán ngân sách cho các xã theo số lượng thôn để phù hợp với thực tiễn địa phương.
Quan tâm hỗ trợ kinh phí xây dựng nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu, thu hút doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Thứ trưởng Bộ Công an Trần Quốc Tỏ ghi nhận những ý kiến tâm huyết, trách nhiệm của cử tri huyện Lương Tài.
Đồng thời khẳng định đây là cơ sở quan trọng để Quốc hội xem xét, xây dựng, ban hành quyết sách sát thực, đáp ứng nhu cầu, nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Thứ trưởng Bộ Công an Trần Quốc Tỏ cũng thông tin nhanh tình hình thế giới, khu vực, khái quát tình hình kinh tế xã hội của đất nước đến cử tri huyện Lương Tài.
Đồng thời trao đổi, phân tích, làm rõ một số vấn đề cử tri địa phương quan tâm và giao văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Tổng hợp, truyền tải đầy đủ đến Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan có thẩm quyền ở trung ương và địa phương xem xét, giải quyết.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị sơ kết công tác đảm bảo an ninh nội địa và công tác đảng 6 tháng đầu năm 2023 tại Cục An ninh Nội địa.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được của Cục An ninh Nội địa trong 6 tháng đầu năm 2000.
Trong đó, lực lượng an ninh nội địa đã chủ động phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ với công an các đơn vị địa phương triển khai toàn diện các mặt công tác.
Đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, đảm bảo an ninh nội địa, không để hình thành các tổ chức chính trị đối lập.
Đã chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an các chủ trương giải pháp mang tính chiến lược, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, đảm bảo an ninh an toàn các sự kiện chính trị, văn hóa quan trọng của đất nước.
đã chủ động tham mưu với đảng nhà nước đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an các chủ trương giải pháp mang tính chiến lược góp phần đảm bảo an ninh an toàn các chủ trương giải pháp mang tính chiến lược góp phần đảm bảo an ninh an toàn các chủ trương giải pháp mang tính chiến lược góp phần đảm bảo an ninh an toàn các chủ trương giải pháp mang tính chiến lược góp phần đảm bảo an ninh an toàn các chủ trương giải pháp mang tính chiến lược góp phần đảm bảo an ninh an toàn các chủ trương giải pháp mang tính chiến l
Tăng cường phối hợp với các đơn vị trong công tác trao đổi thông tin, rà soát đánh giá tổng thể.
Giữ vững ổn định an ninh trật tự các địa bàn chiến lược, xác định đối tượng địa bàn trọng điểm để tập trung giải quyết.
Không để diễn biến phức tạp, đấu tranh vô hiệu hóa âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Tiếp tục phát huy vai trò nêu gương trách nhiệm của người đứng đầu, chú trọng công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Sáng nay tại Hà Nội, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an tổ chức hội thảo công tác tuyến và trao đổi chuyên môn y tế Việt Nam Cuba.
Nhằm trao đổi kinh nghiệm, cập nhật các kiến thức kỹ thuật trong khám chữa bệnh giữa các chuyên gia y tế Bệnh viện CIMEC Bộ Nội vụ Cuba.
Và cán bộ y tế Công an Nhân dân nói chung, Bệnh viện 19 tháng 8 nói riêng.
Tại hội thảo, nhiều kinh nghiệm hay, kỹ thuật tiên tiến hiện đại trong khám và điều trị.
Bệnh của chuyên gia y tế Bệnh viện Simex Bộ Nội vụ Cuba và cán bộ y tế Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong các chuyên ngành tiêu hóa, y học tái tạo giảm đau, điều trị bệnh thận mạn và tai mũi họng đã được chia sẻ.
Hội thảo là sân chơi khoa học cho đội ngũ cán bộ y tế của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và cán bộ y tế của Bệnh viện 198 nói riêng có cơ hội giao lưu, trao đổi kinh nghiệm với các nhà khoa học.
Các chuyên gia đầu ngành đến từ đất nước Cuba, một đất nước có rất nhiều thành tựu về lĩnh vực y tế.
Thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh Vĩnh Phúc về cao điểm thu nhận, vận động kích hoạt triệu tài khoản định danh điện tử.
Công an thành phố Phúc Yên đã đẩy mạnh tuyên truyền, vận động công dân đến công an phường xã, các điểm dịch vụ công trực tuyến.
Đăng ký kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNeID, phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Bất kể thời tiết nắng hay mưa.
Ngày hay đêm, tại trụ sở công an phường Tiền Châu, thành phố Phúc Yên, lúc nào cũng nhộn nhịp người dân đến đăng ký tích hợp và cài đặt định danh điện tử VNeID.
Qua công tác tuyên truyền của tổ dân phố thì tới nay tôi cũng nhận định được và mang theo chứng minh thư vào tới ban công an của phường để làm cái định danh mức độ 2.
biết được những tiện ích thiết thực của tp hcm
Tài khoản định danh điện tử VNeID mang lại khi giao dịch trên môi trường điện tử.
Anh Nguyễn Thanh Xuyên, tổ trưởng tổ dân phố Kim Xuyên, phường Tiền Châu, tranh thủ những ngày nghỉ làm ở công ty.
Anh đi đến từng nhà tuyên truyền, vận động người dân trong tổ dân phố sớm cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNeID.
Tổ dân số thì có anh Bác Xuyên, bác cũng giúp đỡ tôi thì đi ra đây này.
Các anh chị ở phường, công an ở phường Tuần Châu rất là vui vẻ.
Thì giúp đỡ chúng tôi rất chu đáo, chúng tôi rất phấn khởi.
Với tinh thần làm hết việc, không làm hết giờ, vì nhân dân phục vụ.
Bên cạnh việc bố trí cán bộ chiến sĩ làm việc tại bộ phận tiếp dân trụ sở công an phường từ 7 giờ sáng đến 22 giờ đêm.
Để đăng ký kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNEID cho nhân dân.
Công an phường còn phối hợp mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể, tổ trưởng tổ dân phố.
Đoàn thanh niên, Hội phụ nữ công an tỉnh, tổ trưởng các tổ dân phố.
Thành lập các tổ công tác lưu động.
Xuống các thôn xóm để trực tiếp gặp gỡ tuyên truyền và hướng dẫn người dân.
Cài đặt ứng dụng VNeID, đăng ký và kích hoạt tài khoản định danh điện tử cho từng người dân.
Song song với việc tuyên truyền trên hệ thống truyền thanh.
Thì chúng tôi cũng đề nghị là ban công tác mặt trận phải chủ động phối hợp với tổ liên gia tự quản.
Xuống tới từng hộ dân ở từng tổ liên gia để vận động người dân đến công an phường cài đặt.
Và đồng thời là vận động cả các trường hợp mà đã cài đặt nhưng chưa kích hoạt.
Thì đến nhà văn hóa để được kích hoạt.
Đến nay, phường Tiền Châu đã cấp căn cước công dân cho 9.500 trong số 12.000 trường hợp.
Cấp định danh điện tử mức độ 2 cho 6.107 trường hợp, kích hoạt 5.540 trường hợp.
Địa phương đang tập trung nhân lực, phương tiện để trước ngày 10 tháng 7 hoàn thành cấp căn cước công dân.
Thu nhận kích hoạt định danh điện tử mức độ 2 đạt chỉ tiêu đề ra.
Thời gian tới, Công an phường Tiền Châu tiếp tục phối hợp với các ban ngành.
Đoàn thể, bí thư, tổ trưởng các tổ dân phố.
Tổ chức tuyên truyền sâu rộng.
Để người dân thấy được tiện ích của việc sử dụng căn cước công dân gắn chip điện tử.
Và việc cài đặt tài khoản định danh điện tử mức 1, mức 2 trong thực hiện các giao dịch.
Duy trì các tổ công tác lưu động để hướng dẫn người dân đăng ký ứng dụng VNeID.
Và nỗ lực hoàn thành mục tiêu kích hoạt thành công tài khoản định danh điện tử.
Cho tất cả công dân trên địa bàn thành phố.